Thưa quý vị, tối qua trong lúc người dân cả nước nô nức đón giao thừa.
Trong niềm hân hoan, phấn khởi thì lực lượng cảnh sát phòng cháy và chữa cháy tỉnh Thái Nguyên.
Vẫn đang căng mình dập lửa, nỗ lực chữa cháy, đảm bảo an toàn cho sức khỏe và tài sản của người dân.
Thông tin do phóng viên Nguyễn Minh tại tỉnh Thái Nguyên mới chuyển về.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 23 giờ tối qua tại nhà bà Đào Thị Đoán ở số 13 tổ 18.
Phường Tân Thành, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy và chữa cháy tỉnh Thái Nguyên đã huy động lực lượng tới hiện trường.
Sau khoảng 1 giờ 30 phút chiến đấu với giặc lửa, đám cháy đã được khống chế.
Vụ cháy đã làm thiệt hại một căn nhà cấp 4 và thiêu rụi 8 mét khối củi khô với trị giá khoảng 12 triệu đồng.
Nguyên nhân được xác định là do bất cẩn trong quá trình sử dụng lửa.
Cũng trong đêm giao thừa, bên cạnh công tác trực sẵn sàng chiến đấu.
Cảnh sát phòng cháy và chữa cháy tỉnh Thái Nguyên cũng đã huy động lực lượng đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tại 6 địa điểm bắn pháo hoa trên địa bàn tỉnh.